Tại cuộc giao ban báo chí do Ban Tuyên giáo Thành ủy Hà Nội tổ chức, ông Đinh Mạnh Hùng, Chủ tịch Ủy ban nhân dân huyện Chương Mỹ cho biết, huyện này đang đề xuất thành phố Hà Nội thời gian tới nghiên cứu phương án di rời toàn bộ dân sống trong khu vực phân lũ trên địa bàn huyện.
Theo đó, để người dân các xã thuộc huyện Chương Mỹ yên tâm sản xuất, sinh hoạt trong điều kiện buộc phải sống chung với lũ.
Trước mắt, Ủy ban nhân dân huyện Chương Mỹ đề nghị Ủy ban nhân dân thành phố Hà Nội sớm thẩm định, phê duyệt chủ trương đầu tư, bố trí vốn để triển khai thực hiện dự án nâng cấp đê Tả Bùi, Hữu Đáy.
Về lâu dài, đề nghị thành phố Hà Nội nghiên cứu phương án di rời toàn bộ người dân sống trong khu vực phân lũ này.
Hiện tại huyện Chương Mỹ còn khoảng gần 500 hộ dân bị ngập. Chính quyền địa phương đang hỗ trợ các hộ dọn dẹp vệ sinh, từng bước ổn định cuộc sống.
Tính đến nay, huyện này đã tiếp nhận gần 6 tỷ đồng tiền mặt, gần 90 tấn gạo, 15.000 thùng mì tôm của các đơn vị hỗ trợ.
Lãnh đạo huyện Chương Mỹ cho biết, số tiền và hàng hóa này sẽ được viện trợ chính xác và công bằng đến từng hộ dân bị ảnh hưởng.